Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Vừa yêu cầu tỉnh Sóc Trăng báo cáo về trách nhiệm của các tổ chức cá nhân khi để đường dây sản xuất buôn bán xăng giả.
Do đối tượng Trịnh Sướng cầm đầu trong thời gian dài.
Phó Thủ tướng cũng giao Bộ Công an, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính tiếp tục điều tra làm rõ, mở rộng vụ án.
Quản lý chặt chẽ việc cấp phép kinh doanh xăng dầu, dung môi, pha chế dung môi.
Tổng ra soát các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Các bộ ngành địa phương cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả kế hoạch của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Về tăng cường đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trong kinh doanh xăng dầu.